Bà Ngọc ở Thanh Xuân, Hà Nội đã sử dụng tấm thẻ chống virus này trước khi có dịch.
Tuy nhiên, trong thời gian sử dụng, tấm thẻ này không được phát huy công dụng như quảng cáo.
Lợi dụng mùa dịch, một số cửa hàng thần thánh sản phẩm thẻ chống virus.
Bởi vậy, người tiêu dùng nên thận trọng trước những lời quảng cáo.
Để đảm bảo sức khỏe, Bộ Y tế khuyến cáo người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà là biện pháp phòng bệnh đơn giản và hiệu quả.
Rửa tay với xà phòng dưới vòi nước nhiều lần trong ngày sẽ ngăn chặn virus sinh sôi và xâm nhập vào cơ thể.
Khi có các biểu hiện nghi ngờ mắc virus corona như sốt cao bất thường, chảy nước mũi, đau đầu, đau họng, tức ngực khó thở, cần tới ngay cơ sở y tế để thăm khám và cách ly.